Nhận lời mời của Ngoại trưởng Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Mike Pompeo, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Phạm Bình Minh thăm chính thức Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn mười chín
Chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ lần này của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh một lần nữa cho thấy.
Việt Nam kiên trì thực hiện đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa.
Tích cực, chủ động hội nhập quốc tế, trong đó coi trọng thúc đẩy quan hệ với Hoa Kỳ.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hợp tác kinh tế luôn là nền tảng và trụ cột hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại hai chiều liên tục tăng trong nhiều năm.
Sau 24 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ vào năm một nghìn chín trăm.
Hoa Kỳ đã trở thành một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Kim ngạch thương mại hai chiều đạt 7,8 tỷ đô la.
Thì đến năm 2017 đã đạt 54 tỷ đô la và đạt mức kỷ lục 60,3 tỷ đô la vào năm hai nghìn mười tám.

Công nghệ cao, trong đó phải kể đến nhiều hợp đồng thỏa thuận mua máy bay và động cơ máy bay.
Cùng với kinh tế, rất nhiều lĩnh vực hợp tác khác cũng liên tục có những thành tiệu đáng kể.
Đặc biệt là giáo dục và đào tạo.
Với khoảng 30 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hoa Kỳ.
Thì đây là nguồn nhân lực không chỉ đóng góp vào việc tạo công ăn việc làm.
và tăng trưởng cho Mỹ mà còn cả ở Việt Nam sau này.
Tại các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước.
Hoa Kỳ luôn cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam triển khai nhiều dự án với quy mô lớn.
Nhằm khắc phục hậu quả chiến tranh.
Trên các diễn đàn quốc tế và khu vực, hai bên luôn có quan điểm ủng hộ lập trường của nhau.
Đặc biệt trong vấn đề Biển Đông.
Việt Nam và Hoa Kỳ luôn chia sẻ lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc.
Trong vấn đề Biển Đông thì hai bên chia sẻ cái lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Trên cơ sở là tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có cái Công ước quốc tế về luật biển năm 1982.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực và đảm bảo cái tự do, an toàn, an ninh hàng hải, hàng không.
Và tôn trọng đầy đủ các cái tiến trình ngoại giao và pháp lý, trong đó có DOC và tiến tới để đạt được cái COC.
Có thể nói, lợi ích chung giữa hai nước đã và đang ngày càng tăng lên.
Tạo nền tảng và động lực cho sự phát triển quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Trong 24 năm qua, Việt Nam và Hoa Kỳ đã hợp tác hiệu quả trên nhiều lĩnh vực.
Cả ở ba tầng nấc.
Song phương, khu vực và toàn cầu.
Sự phát triển đó phù hợp với xu thế thời đại, mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Và hòa bình, hữu nghị, hợp tác phát triển của khu vực và thế giới.